Cảnh sát 113, lực lượng 1049 và công an phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa phối hợp ngăn chặn một nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Nhận được thông tin về một nhóm thanh thiếu niên tụ tập dưới chân cầu Thuận Phước có chuẩn bị hung khí.
Các lực lượng đã khẩn trương có mặt, phát hiện 7 thiếu niên có cầm theo dao phóng lợn, kiếm và một số vỏ chai bia.
Khi thấy lực lượng chức năng thì nhóm này rồ ga bỏ chạy, buộc tổ cảnh sát 113 phải nổ súng chỉ thiên để trấn áp.
Sau mười năm phút truy tìm, các lực lượng đã phối hợp bắt giữ được 7 thiếu niên từ 14 đến 16 tuổi, cùng chú tại địa phương.
Cả nhóm khai nhận do có mâu thuẫn với nhóm khác nên đã hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Số vỏ chai bia với ý định sử dụng làm bom xăng. Hiện công an quận Hải Châu vẫn truy tìm các đối tượng có liên quan.
Trong khi đó tại Bình Định, một băng trộm nhí.
Chuyên trộm cắp xe máy vừa bị công an phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Trước đó vào đêm ngày 6 tháng 5 trên địa bàn phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn xảy ra vụ mất trộm xe máy.
Đến sáng ngày 7 tháng 5, công an phường đã làm rõ.
Thủ phạm gây ra vụ trộm là bốn thiếu niên chỉ từ 13 đến 14 tuổi, trú tại nhiều phường trên địa bàn Quy Nhơn.
Ngoài vụ trộm chiếc xe máy trên, các thiếu niên còn trộm gần chục chiếc xe máy khác.
Tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Thủ đoạn của băng trộm là đi lang thang trên đường.
Khi phát hiện chủ phương tiện sơ hở thì dùng van bẻ khóa, sau đó rời khỏi hiện trường.
Chiều qua, nhà kho của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại T88 đóng tại thôn Phú Sơn.
Xã Cát Sơn, thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa đã bốc cháy dữ dội.
Những cột khói cao hàng chục mét lan rộng và có nguy cơ ảnh hưởng đến các hộ dân sống xung quanh.
Sau khi xảy ra vụ việc, người dân đã báo lên chính quyền địa phương.
Và đã gọi đơn vị phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ gần nhất.
Sau khoảng 1 giờ căng mình dập lửa, đến khoảng 18 giờ cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được dập tắt.
Hiện trường vụ cháy được xác định không có thương vong về người do là ngày Chủ nhật các công nhân được nghỉ.
Được biết, công ty T88 có ngành nghề kinh doanh chính là sản xuất sợi.
Và hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Khi di chuyển trên đường vành đai 3 theo hướng Mai Dịch đi Linh Đàm.
Hai chiếc xe tải cùng với ba chiếc xe con đã xảy ra va chạm liên hoàn.
Khiến một xe con bị lật.
Chắn ngang đường. Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua.
Cũng tại thời điểm này, ba xe ô tô con đi cùng chiều phía sau xe tải cũng lần lượt đâm vào đuôi nhau.
Trong đó một chiếc xe ô tô hiệu Ford không giữ được khoảng cách.
Không làm chủ được tốc độ nên đã đâm mạnh vào đuôi xe của Honda phía trước.
Khiến cho xe này bị lật chắn ngang đường vành đai ba trên cao.
Vụ tai nạn xảy ra khiến giao thông trên tuyến đường này bị ùn tắc kéo dài hàng km.
Các lối rẽ lên đường vành đai 3 cũng xảy ra tình trạng trên.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt để xử lý và phân luồng.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào ngày 11 tháng 5 vừa qua tại thị xã Tân Bình.
Thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã thông báo truy tìm 5 người liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy tìm.
Đối với đối tượng Nguyễn Thanh Vương, sinh năm 2000.
trú tại khu phố 8 phường Bình Tân, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m68, màu da hơi ngăm đen, tóc đen, lông mày đen rậm.
Sống mũi cao, thể tạng trung bình.
Đối tượng Võ Trung Hậu, sinh năm 1984, trú tại khu phố 3 Tân Thiện, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m67, màu da ngăm đen, tóc đen, lông mày đen rậm.
Sống mũi cao, thể tạng ốm.
Đối tượng Nguyễn Văn Sản, sinh năm 1991, trú tại thôn Thanh Phong, xã Tân Thuận.
Huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m67, màu da ngăm đen, tóc đen, lông mày đen rậm.
Sống mũi cao, thể tạng trung bình.
Đối tượng Nguyễn Tấn Danh, sinh năm 1987, tạm trú tại khu phố 3, phường Tân Thiện.
Thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m64, màu da ngâm đen, tóc đen rẽ một mái.
Lông mày đen rậm, sống mũi cao, thể tạng trung bình.
Đối tượng Hoàng Văn Thuận, sinh năm 1991, thường trú thôn Hiệp Tiến, xã Tân Tiến.
Thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đặc điểm nhận dạng: chiều cao 1m68, màu da hơi ngăm đen, tóc đen, lông mày đen rậm.
Sống mũi cao, thể tạng vừa người.
Năm đối tượng trên đã có hành vi cùng đồng bọn giết người xảy ra vào ngày 11 tháng 5 năm 2022.
Tại xã Tân Bình, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đề nghị các cơ quan đơn vị có liên quan và người dân phối hợp truy tìm.
Khi tìm thấy đối tượng truy tìm nêu trên, thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Số điện thoại 02523 428125 hoặc liên hệ số 039.
Vào ngày 18 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Thị Hiền.
Sinh năm 1975, chú huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, mẹ của nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Và bị cáo Vì Thị Thu, sinh năm 1982, trú tại huyện Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Trần Thị Hiền đã bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Trần Thị Hiền kháng cáo không nhận tội.
Đồng thời không thừa nhận có quen biết một bị cáo đã sát hại con gái mình.
Ba bị cáo còn lại Vì Văn Toán, chủ mưu vụ sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên, Bùi Văn Công và Lường Văn Hùng không kháng cáo.
Nhưng được Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội triệu tập đến phiên tòa để tham gia tố tụng.
Ngoài ra, hội đồng xét xử triệu tập chị Cao Thảo Loan, con gái bị cáo Trần Thị Hiền và ba người khác tham dự phiên tòa.
Với tư cách người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Phiên tòa dự kiến diễn ra tại trụ sở Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên trong 2 ngày.
Công an huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Xuân Trường, trú tại khu phố 3, phường 2, thị xã Gò Công để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Nguyễn Xuân Trường đến địa bàn xã Tân Tây, huyện Gò Công Đông, chặn đường đánh hai em học sinh.
Đang trên đường đi học về và cướp 3 điện thoại di động đem bán cho một cửa hàng trên địa bàn thị xã Gò Công lấy tiền tiêu xài.
Qua công tác điều tra truy xét, công an huyện Gò Công Đông bắt giữ Nguyễn Xuân Trường.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội.
Còn về hành vi trộm cắp tài sản, Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đã tiến hành bắt khẩn cấp 3 đối tượng.
Gồm Huỳnh Tấn Thành sinh năm 1994, chú huyện Dương Minh Châu, Phan Văn Tý, Võ Thanh Tùng.
Cùng sinh năm 2001, chú thị xã Hòa Thành để điều tra làm rõ.
Vào ngày 12 tháng 5, Công an thị xã Hòa Thành nhận được tin báo của bà Trần Thị Thu Sương.
Về việc bị mất trộm hơn 2.000 tờ vé số đài Vĩnh Long, 50 tờ vé số cào đài thành phố.
Hồ Chí Minh và vé số cào đã trúng thưởng số tiền khoảng 10 triệu đồng tại đại lý vé số.
Ở xã Trường Hòa, thị xã Hòa Thành do bà làm chủ.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng trên là thủ phạm nên tiến hành bắt khẩn cấp.
Tăng vật thu giữ gồm một xe mô tô, một kiềm cộng lực.
Trên 1.000 tờ vé số và 177 tờ vé số đã cào trúng thưởng trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận 2 giờ sáng ngày 12 tháng 5 đã dùng kiềm cộng lực.
Đột nhập vào đại lý vé số rồi cuỗm tài sản.
Ngoài ra, các đối tượng còn thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn.
Cả ba đối tượng trên đều có tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Và một trận bán kết môn bóng đá nam SEA Games 31.
Những ngày vừa qua thì thời tiết tại Việt Trì tương đối thất thường, xuất hiện mưa lớn.
Để đảm bảo các trận đấu diễn ra thành công và người hâm mộ có thể hưởng.
Trọn vẹn niềm đam mê bóng đá.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ đã không quản khó khăn, dầm mình dưới mưa.
Làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phân luồng giao thông.
Vào buổi chiều tối. Thế nhưng sân vận động Việt Trì luôn chật kín khán giả.
Nhất là các trận thi đấu có sự góp mặt của đội tuyển U23 Việt Nam.
Để việc đi lại của người dân được thuận tiện, Công an tỉnh Phú Thọ đã bố trí lực lượng.
Làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, phân luồng giao thông, không để xảy ra tình trạng.
Lộn xộn, mất an ninh trật tự tại khu vực thi đấu cũng như các địa điểm tập luyện.
Nơi ăn nghỉ của các đội tuyển và quan chức thể thao. Hiện tại thì em đang là tình nguyện viên tháp tùng của đoàn khách Myanmar đến xem trận đấu giữa Myanmar và Indonesia, thì em thấy là lực lượng công an được bố trí rất là dày đặc và các đoàn khách nước ngoài nhận được sự giúp đỡ rất là nhiệt tình từ lực lượng công an. Hình ảnh hôm nay làm em rất là ấn tượng, chứ hôm nay dù trời mưa rất là to nhưng mà lực lượng công an vẫn đứng để phân luồng giao thông một cách nghiêm túc và vô cùng là nhiệt tình. Tôi lần đầu tiên cũng được đến với tỉnh Phú Thọ ta, nhưng mà qua coi như là quan sát tôi thấy lực lượng an ninh của mình từ công tác coi như là đảm bảo an toàn giao thông đến công tác đảm bảo an ninh trật tự. Mặc dù trong với thời
Không quản thời tiết nắng mưa thất thường, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ tham gia.
Phương án bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Vẫn dầm mình dưới mưa hay phơi mình dưới cái nắng như thiêu đốt để bảo đảm an ninh trật tự.
Phân luồng giao thông trong khu vực các khán đài, dưới đường buýt hay trên các trục đường giao thông.
Gác lại niềm đam mê trái bóng, sẵn sàng hy sinh những lợi ích cá nhân để thực hiện nhiệm vụ.
Cán bộ chiến sĩ công an tham gia phương án đã góp phần quan trọng vào thành công chung của SEA Games 31 tại Việt Nam.
Việc phải đứng nhiều giờ liên tục thì thời tiết trong những ngày diễn ra các trận bóng đá nam trong khuôn khổ SEA Games 31 thì diễn ra rất là thời tiết rất là thất thường, lúc nắng lúc mưa.
Bản thân chúng tôi thì luôn nỗ lực cố gắng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, giữ gìn đúng lễ tiết tác phong và điều lệnh công an nhân dân.
So với các đồng chí nam là nữ thì khi đứng đảm bảo an ninh trật tự tại đây thì chúng tôi phải nỗ lực cố gắng hơn rất nhiều.
Ngoài việc là sắp xếp thu xếp công việc của gia đình, con cái.
Thì việc đứng nhiều giờ.
Liền tại sân vận động cũng là một thách thức rất lớn.
Tuy nhiên, chúng tôi, những nữ cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Phú Thọ sẽ không ngừng nỗ lực phấn đấu hết sức mình để bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn tỉnh.
Bên cạnh việc hoàn thành tốt chức trách nhiệm vụ được giao, cán bộ chiến sĩ tham gia phương án còn nêu cao văn hóa ứng xử.
Giữ đúng tư thế lễ tiết tác phong, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Thưa quý vị, trong những ngày qua tại Lạng Sơn thì mưa lũ đã làm 3 người chết, mất tích.
Hàng trăm ngôi nhà, hàng ngàn diện tích hoa màu bị ngập sâu trong nước, thiệt hại ước tính gần 400 tỷ đồng.
Không chỉ riêng Lạng Sơn, mưa lũ, giông sét, sạt lở đất cũng đang diễn ra tại các tỉnh thành miền Bắc như là Cao Bằng, Yên Bái, Hà Giang, Bắc Kạn hay là Điện Biên.
Điều đáng nói, mưa lũ năm nay xảy ra sớm hơn so với thông thường.
Theo các chuyên gia thì năm 2022.
Sẽ tiếp tục là một năm có nhiều hình thái thiên tai bất thường trên cả nước.
Theo báo cáo của các huyện, thành phố, các sở, ngành, trận mưa lịch sử diễn ra từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 5 năm 2024.
Trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã có hai người chết, một người bị thương, một người mất tích.
Mưa lớn đã làm sập, đổ tường 34 ngôi nhà, 1.812 nhà bị ngập nước và ảnh hưởng do sạt lở đất vào nhà.
Nhiều tuyến đường ngập úng cục bộ cùng với các lực lượng chức năng.
Các đơn vị công an tỉnh Lạng Sơn, đặc biệt là lực lượng cảnh sát cứu nạn và cứu hộ đã tăng cường các biện pháp cứu trợ.
Giải cứu kịp thời nhiều người dân bị mắc kẹt.
Nước lên gấp đôi của cái năm 2008. Thế đâm ra là đồ đạc tài sản nói chung là trôi hết, không còn một cái gì trong nhà cả. May.
Có đội cứu hộ của tỉnh, của huyện kết hợp. Cái khó khăn nhất.
Của cái lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp là thiếu cái trang thiết bị như xuồng hơi chẳng hạn.
Tương tự, mưa lũ cũng xảy ra tại nhiều tỉnh miền núi phía Bắc khác, cuốn trôi nhiều ngôi nhà và nhiều diện tích hoa màu.
Mưa lũ được cho là đến sớm hơn so với những năm trước khoảng hơn một tháng.
Đây được đánh giá là trận mưa lịch sử trong 10 năm qua.
Theo các chuyên gia, năm 2022, thời tiết sẽ có nhiều diễn biến bất thường.
Năm nay cần phải đề phòng là gì, là cái.
Bão tập trung vào cái cao điểm của mùa bão sẽ là nhiều. Đấy là cái đặc điểm thứ.
Cái thứ hai là trong các tháng mùa mưa thì chúng tôi dự báo là Bắc Bộ năm nay là sẽ mưa nhiều.
Cụ thể là trong khoảng thời gian từ tháng 7 đến tháng 9 là khu vực Bắc Bộ sẽ mưa nhiều.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì ngược lại, xu hướng này thiếu hụt lượng mưa trong cái thời gian từ tháng 7 đến tháng 9.
Mà thông thường trong tháng 7 tháng 9 thì là cái mùa mưa ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nhưng mà năm nay thì cái lượng mưa sẽ ít hơn so với cả trung bình.
Đối với cả cái xu hướng, đối với cả cái miền Trung ấy, thì chúng tôi hiện nay đang đặc biệt lưu ý cái thời gian là tháng 10 và tháng 11.
Năm nay khả năng cao lại xảy ra cái mưa lũ dồn dập trong tháng 10 và tháng 11.
Nếu mà có xảy ra thì đây sẽ là năm thứ ba liên tiếp.
Năm 2020, 2021 và 2022 là 3 năm mà có cái thiên tai dồn dập ở miền Trung trong tháng 10 và tháng.
Thiên tai là câu chuyện đến hẹn lại lên.
Nhưng do diễn biến ngày càng bất thường.
Cho nên thiệt hại mà thiên tai gây ra.
Cũng nghiêm trọng hơn.
Trong khi công tác phòng chống cũng gặp nhiều trở ngại.
Những kịch bản nào được đưa ra để ứng phó với rủi ro thiên tai?
Chính sách gì để hỗ trợ các địa phương giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra?
Để trả lời cho những câu hỏi này, chúng tôi có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Đức Quang, Cục trưởng Cục ứng phó và Khắc phục hậu quả thiên tai.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, thì năm 2022 được dự báo là một năm.
Mà có nhiều hình thái thiên tai dị thường.
Ví dụ như là động đất ở Tây Nguyên.
Hay là những đợt mưa trái mùa, những đợt lạnh trái mùa đang diễn ra chẳng hạn.
Thì ông có cái đánh giá gì?
Và cũng có những cái chỉ đạo thế nào đối với các địa phương trong cái việc mà phòng chống thiên tai?
Ngay từ những cái tháng đầu năm.
Thì Tổng cục cũng đã có tham mưu cho bộ rồi theo ban chỉ đạo.
Có các văn bản chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Về những nhận định tình hình thiên tai thời tiết của cơ quan dự báo.
Chủ động rà soát các kịch bản.
Các phương án để ứng phó cho phù hợp.
Rồi là tổ chức tăng cường công tác kiểm tra.
Xây dựng các phương án trọng điểm để đảm bảo an toàn cho các công trình.
Hệ thống đê điều, hồ chứa và những công trình phòng chống thiên tai.
Bốn tại chỗ vẫn được xem là một trong những phương án hiệu quả nhất trong phòng chống thiên tai.
Tuy nhiên ở trong phương án 4 tại chỗ thì hiện nay thì chúng ta thấy rằng là những cái cơ sở vật chất.
Những thiết bị để phòng chống thiên tai vẫn còn thiếu và yếu.
Thậm chí là xuống cấp nghiêm trọng.
Tổng cục Phòng chống thiên tai cũng có cái đề xuất thế nào trong cái việc hỗ trợ các địa phương?
Về việc nâng cao cơ sở vật chất.
Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã có văn bản hướng dẫn các địa phương.
Để mà xây dựng cái định mức, tiêu chuẩn định mức.
Cũng như là cái việc mà xây dựng cái kế hoạch.
Cái nhu cầu về kinh phí để mà mua sắm, đầu tư các cái trang thiết bị này.
Tuy nhiên thì cái việc mà để mà đầu tư một lúc đáp ứng ngay những cái yêu cầu.
Của các địa phương.
Là vấn đề khó khăn bởi vì cái khả năng đáp ứng từ cái ngân sách của chúng ta là có hạn.
Cho nên là cái việc mua sắm thì cần phải được đầu tư phương tiện trang thiết bị các địa phương.
Cần phải được sắp xếp ưu tiên.
Làm sao cho những cái gì mà cần thiết mà sử dụng thường xuyên.
Thì chúng ta phải sẽ tập trung dành nguồn lực để mua sắm trước.
Còn bên cạnh đó thì chúng ta phải huy động cái lực lượng, cái vật tư, phương tiện, trang thiết bị của ngay người dân.
trong những đồng hồ này
Thì sạt lở đất đang xảy ra nghiêm trọng ở một số địa phương miền núi phía Bắc.
Cũng như là các tỉnh miền Trung.
Vậy thì Tổng cục Phòng chống thiên tai cũng có đề xuất thế nào trong cái việc quy hoạch lại khu dân cư?
Cũng như là vùng sản xuất để hạn chế những cái thiệt hại do sạt lở đất gây ra.
Trước những cái đợt mà dự báo nó có mưa lũ thì chính quyền địa phương phải tổ chức những cái đoàn kiểm tra.
Rồi triển khai các lực lượng xung kích đi kiểm tra những nơi ở mà của người dân.
Ở những khu vực có nguy cơ cao để phát hiện ra.
Kịp thời phát hiện ra những cái dấu hiệu mà có thể là gây ra lũ quét sạt lở đất.
Bên cạnh cái việc đó thì cũng rà soát sắp xếp.
Mà đầu tư cái nguồn lực để bố trí sắp xếp lại cái dân cư ở những cái khu vực nguy cơ cao.
Và thường xuyên có thể là xảy ra những cái lũ quét sạt lở đất.
Đồng thời thì cũng bố trí lại cái quy hoạch.
Quy hoạch dân cư để mà sắp xếp để đảm bảo cái tính ổn định lâu dài.
ông thầy nữa xin lỗi
Cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.
Trong năm 2021, tuy gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nhưng với sự chỉ đạo tập trung quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là vai trò trực tiếp của các địa phương.
Cùng sự nỗ lực cố gắng của cộng đồng trong công tác ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai.
Nên đã góp phần hạn chế thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và người dân.
Mùa mưa bão năm nay thì vẫn chưa đến, nhưng dự báo sẽ rất khó lường.
Những nỗ lực đã đạt được, đẩy mạnh các chính sách hỗ trợ, xây dựng kịch bản ứng phó từ sớm từ xa.
Sẽ là công cụ hiệu quả để ứng phó với những bất thường về thời tiết.
Do hệ quả của tình trạng biến đổi khí hậu toàn cầu hiện nay.
Và những thông tin chính sách đáng chú ý sẽ đến ngay sau đây.
Để bảo đảm quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề xuất Bộ Y tế cho ý kiến tháo gỡ vướng mắc.
Trong thanh toán bảo hiểm y tế với máy mượn, máy đặt tại các cơ sở y tế.
Bên cạnh đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề nghị Bộ Y tế hướng dẫn kịp thời.
Các đơn vị khẩn trương chuyển đổi từ hình thức mượn đặt sang các hình thức.
Quy định tại Nghị định số 151/2017 NDCP của Chính phủ.
Bao gồm cho, tặng, thuê, xác lập quyền sở hữu, đồng thời xác định lộ trình.
Bắt buộc phải hoàn thành việc chuyển đổi hình thức nêu trên.
Từ ngày 15 tháng 5, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an và Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hà Nội.
Triển khai thí điểm thực hiện thủ tục khai cấp hộ chiếu phổ thông, hộ chiếu không gắn chip điện tử.
Qua cổng dịch vụ công quốc gia dịchvucông.gov.vn hoặc cổng dịch vụ công Bộ Công an dịchvucông.bocôngan.gov.vn.
Sau khi thí điểm tại Hà Nội, dự kiến từ ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Chính thức triển khai dịch vụ công trên toàn quốc.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định thành lập 11 hội đồng lựa chọn sách giáo khoa cấp tiểu học.
12 hội đồng lựa chọn sách giáo khoa cấp trung học cơ sở.
Và 15 hội đồng lựa chọn sách giáo khoa cấp trung học phổ thông trên địa bàn thành phố năm 2022.
Các hội đồng có nhiệm vụ lựa chọn sách giáo khoa lớp 3, lớp 7 và lớp 10 theo quy định tại thông tư số 25 2020 TT BGDT.
Đồng thời đề xuất danh mục sách giáo khoa lớp 3, lớp 7 và lớp 10.
Để sử dụng trong cơ sở giáo dục phổ thông trên địa bàn thành phố Hà Nội với Ủy ban nhân dân thành phố.